Tháng 12 năm 2018 vừa qua, tỉnh Gia Lai được vinh dự lần thứ hai tổ chức Festival Cổng Chiêng Tây Nguyên.
Nhiều sự kiện văn hóa đặc sắc sẽ diễn ra tại ngày hội này.
Tại một quán cà phê trong thành phố, một nhóm nhiếp ảnh gia từ các địa phương lân cận đã có mặt để chuẩn bị ghi lại những khoảnh khắc đáng nhớ.
Chủ quán cà phê là ông Hùng Hoa Lư, một nhiếp ảnh gia của thành phố Pleiku và cũng là người rất am hiểu về văn hóa Tây Nguyên.
Những ngày tiếp theo sẽ rất bận rộn với Hùng Hoa Lư và nhóm bạn của ông.
Của đồng bào nó rất nhiều hoạt động về lao động, về sản xuất, về nương rẫy hoặc về nhà, về mồ mả, về cuộc sống, nói chung rất phong phú. Trong đó cả cái cồng chiêng này là khi nào mà có vấn đề gì là gọi là cồng chiêng thì.
Cuộc sống nó rất là gắn bó, rất chặt chẽ với đời sống của đồng bào Tây Nguyên. Mỗi lần nghe tiếng cồng chiêng của đồng bào âm vang rất là sâu lắng, có khi tiếng màu.
phát động về lao động về sản xuất về nướng dậy về nhà về mồ mạ về cuộc sống nói chung rất phong phú

một lần nghe tiếng đồng chiêng của đồng bào âm vang rất là xấu lắng
có khi tiếng bầu trầm tiếng bọng xấu lắng lắm
cho nên khi đêm nằm ngủ thì không thể nào ngủ được
Chương trình nghệ thuật cồng chiêng và lễ hội dân.

Tây Nguyên. Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trong bài phát biểu của mình có nhấn mạnh.
Đảng và Nhà nước gửi gắm sứ mệnh giữ gìn không gian văn hóa này cho cộng đồng các dân tộc và đồng bào Tây Nguyên.
Tôi tin rằng không ai làm việc này tốt hơn chính đồng bào của mình ở đây.
Những chủ thể, tôi xin đề nghị Đảng bộ, chính quyền cùng toàn thể nhân dân các địa phương trong vùng Tây Nguyên và các tỉnh miền Trung.
Cần tiếp tục phát huy ý chí tự lực, tự cường, năng động, sáng tạo, trách nhiệm, tập trung gìn giữ tiếng cồng chiêng.
Trong không gian di sản đại ngàn, nhà rông, nhà dài và các nghi lễ tín ngưỡng.
Phần hội trong đêm khai mạc được thể hiện đậm nét không gian văn hóa cổng chiêng Tây Nguyên.
Thông qua chương trình nghệ thuật hoành tráng và ấn tượng.
Được công nhận là kiệt tác di sản phi vật thể và truyền khẩu. Không gian văn hóa cổng chiêng Tây Nguyên.
Là tiếng nói tinh thần của đồng bào dân tộc đang vang xa, lan tỏa và hòa nhập vào âm thanh của nền âm nhạc di sản của nhân loại.
Trong phần trình diễn này, không gian văn hóa cồng chiêng được thể hiện một cách sống động và đặc sắc.
Các bản nhạc tấu bằng cồng chiêng âm vang khắp đại ngàn.

Hãy lắng nghe cổng chiêng ngân lên những âm thanh vĩnh cửu của đại ngàn.
cổng chiên âm vang khắp đại ngàn
dù sao chăng nữa mình phải đánh giá một cách nghiêm túc là lễ hội cổng chiên rất là tuyệt vời

Văn hóa của bản sắc Tây Nguyên, đồng bào Tây Nguyên sẽ mất dần chắc chắn.
Và cái lễ hội lúa mới, nhà mới, rồi nhà mồ, rồi là các cái lễ hội.
Thì nếu mà không có cái đó thì không bao giờ còn tồn tại.
Hoặc là bây giờ có cồng chiêng, mới có phong trào chỉnh chiêng, dạy các cái đào tạo chỉnh chiêng cho các trẻ em.
Thế hệ này nối thế hệ khác để duy trì được cái văn hóa của cồng chiêng Tây Nguyên.
Tất nhiên là phải có sự cải tiến của đồng bào làm cho cái văn hóa cồng chiêng càng ngày càng đẹp hơn.
Rồi có cơ hội cho anh em nhiếp ảnh sẽ đi chụp.
Sau lễ hội, các nghệ nhân cổng chiêng lại trở về với công việc đồng áng.
Và tiếp tục gìn giữ và bảo tồn không gian văn hóa cồng chiêng tại địa phương mình.
Mặc dù vẫn còn chưa hài lòng với cách tổ chức dưới hình thức băng rôn, cờ xí.
Nhưng ông Hùng vẫn có được những bức ảnh riêng của mình.
Như thường lệ, mỗi lần có được một bức ảnh ưng ý, ông lại treo lên quán cà phê.
Để mọi người cùng chiêm ngưỡng, cùng tìm hiểu và thêm yêu vốn quý của dân tộc.
Không gian văn hóa cổng chiêng Tây Nguyên luôn là nguồn cảm hứng để ông Hùng tiếp tục đi.
Tiếp tục chụp những bức ảnh đẹp về con người và vùng đất nơi đây.